Phòng đăng ký kinh doanh Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Hải Dương cho biết vừa gửi văn bản tới các cơ quan chức năng và các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh để cảnh báo về tình trạng lừa đảo doanh nghiệp.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Được văn bản, điện thoại, thư điện tử yêu cầu tham gia các lớp bồi dưỡng kiến thức có nộp phí hoặc mua tài liệu, cài đặt phần mềm. Đặc biệt, có cá nhân đã tự xưng, giả danh là cán bộ của các cơ quan quản lý nhà nước, trong đó có giả danh là cán bộ của phòng đăng ký kinh doanh để yêu cầu ép buộc người dân, doanh nghiệp phải mua các tài liệu, cài đặt phần mềm, tham gia vào các khóa đào tạo, tập huấn, bồi dưỡng. Do đó, Phòng đăng ký kinh doanh Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Hải Dương thông báo.
Phòng đăng ký kinh doanh không có bất cứ yêu cầu đề nghị nào tới người dân doanh nghiệp về việc mua tài liệu, cài đặt phần mềm hoặc mở lớp đào tạo bồi dưỡng có thu phí, v.v.
Trường hợp có liên hệ với doanh nghiệp để xử lý công việc, phòng sẽ phát hành văn bản có số, chữ ký của lãnh đạo phòng đăng ký kinh doanh, Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Hải Dương.
Đề nghị người dân, doanh nghiệp đề cao cảnh giác và vạch trần ngay hành vi lừa đảo của các đối tượng giả danh.